Bên hành lang Quốc hội đánh giá về phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, một số đại biểu cho rằng Bộ trưởng đã trả lời khá rõ ràng.
Một số nội dung, tuy nhiên vẫn chưa làm hài lòng các đại biểu Quốc hội. Tôi cho rằng là Bộ trưởng Bộ Công an thì trả lời rất là thẳng thắn và với các cái giải pháp mà Bộ trưởng đưa ra, tôi tin chắc rằng.

Vấn đề mà người dân bức xúc thì cũng chuyển tải tới chỗ Bộ trưởng để trả lời.
Mà vẫn chưa có một số cái nội dung mà nó rõ ràng, cho nên là vẫn mang cái tính là.
Tôi vẫn có cảm giác là mình vẫn còn báo cáo về thành tích nhiều hơn là đưa về giải pháp.
Cái mà chúng ta quan tâm nhất đó là giải pháp.
Giải pháp làm sao để có cái hiệu quả cho cái kỳ vọng sắp tới của người dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đã có những cái trả lời cũng đi thẳng vào vấn đề.
Thì tôi thấy là trong cái phân tích về cái nguyên nhân thì đôi khi là đấy.
Cũng chưa có đi sâu lắm.
Cho nên là các đại biểu cũng có đóng góp ý kiến thêm.
Thí dụ như cái việc ma túy thì rõ ràng cái nỗ lực của Bộ Công an.
Trong thời gian vừa qua là rất đáng ghi nhận.
Và có thể nói là lần đầu tiên mà những cái vụ việc ma túy bắt được quá lớn.
Nhưng mà từ đó nó cũng đưa đến một cái đánh động, một cái dấu hỏi là.
Cái công tác phòng ngừa của chúng ta.
Như thế nào, mặt bằng chung của xã hội như thế nào.